Trong 2 ngày mùng 9, mùng 10, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức thành công kỳ họp thứ 10 khóa 15.
Đây là kỳ họp quan trọng nhằm đánh giá và đặt ra giải pháp bứt phá về đích hoàn thành kế hoạch 5 năm và mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai đã thông qua nghị quyết về một số vấn đề liên quan đến đặc thù địa phương.
Như mức chi cho công tác phổ biến, giáo dục pháp luật, chuẩn tiếp cận pháp luật của người dân ở cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Chế độ tiếp khách nước ngoài và làm việc tại Lào Cai, chế độ chi hội nghị hội thảo quốc tế tại Lào Cai, giá dịch vụ công ích thủy lợi trên địa bàn tỉnh giai đoạn 2019-2020.